Tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã chất vấn thành viên Ủy ban Nhân dân thành phố về vấn đề an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, nhiều nội dung chất vấn chưa được đại diện lãnh đạo sở ngành giải đáp đúng và trúng.
Theo ý kiến chất vấn của nhiều đại biểu, trong thời gian qua, Hà Nội đã rất nỗ lực thực hiện đồng bộ rất nhiều giải pháp.
Để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, nâng cao chất lượng cuộc sống, đảm bảo an toàn cho người dân.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều vấn đề gây bức xúc trong cử tri như tỷ lệ cấp giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Cho các cơ sở cung cấp dịch vụ thực phẩm còn quá thấp.
Bên cạnh đó, tỷ lệ cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố còn rất hạn chế.
Nhất là đối với ngành nông nghiệp.

Nguyễn Đức Trung khẳng định, trong thời gian tới, Hà Nội sẽ nỗ lực cố gắng hơn nữa.
Để bảo đảm an toàn về vệ sinh thực phẩm cho người dân thủ đô.